Thưa quý vị, để vận chuyển thuốc lá lậu vào sâu trong nội địa tiêu thụ, các đối tượng buôn lậu xé nhỏ hàng hóa rồi sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa liên tục phát hiện, bắt quả tang các đối tượng vận chuyển thuốc lá lậu được cất giấu trong ba lô, bao tải và cốp xe.
Vào khoảng 5 giờ sáng ngày 22 tháng 3, trong lúc tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn huyện Tri Tôn, khi đến khu vực xã Lạc Cúa, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phát hiện bắt quả tang Cao Thị Xuyên, trú tại xã Tân Khánh Hòa, huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang, điều khiển xe mô tô vận chuyển 250 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero và Jet được cất giấu trong ba lô và cốp xe.
Trước đó tại khu vực ấp Phú Tâm, xã An Phú, huyện Tịnh Biên, tổ liên ngành phát hiện bắt quả tang Hồ Thanh Nhàn, trú tại địa phương.
Sử dụng xe mô tô chở một bao tải bên trong có chứa 250 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero.
Làm việc với tổ công tác, các đối tượng khai nhận mua số thuốc lá lậu trên của những đối tượng không rõ tên tuổi, địa chỉ cụ thể, sau đó đem đi bán lại kiếm lời.
Lợi dụng nhu cầu sử dụng kit test, thuốc điều trị và phòng COVID-19 của người dân tăng cao, một số đối tượng có hành vi tàng trữ, buôn bán các loại dụng cụ xét nghiệm, thuốc điều trị COVID không có nguồn gốc xuất xứ.
Không được phép lưu hành sử dụng.
Chỉ trong một thời gian ngắn, Công an thành phố Hải Phòng đã liên tiếp phát hiện và thu giữ nhiều vụ mua bán vận chuyển que test nhanh và hàng chục nghìn hộp thuốc được giới thiệu là thuốc điều trị COVID-19 không có hóa đơn chứng từ theo quy định.
Dù không được Bộ Y tế cấp phép sử dụng, nhưng gần 7.000 hộp thuốc có tên gọi Liên Hoa Thanh Ôn vẫn được chủ hàng nhập lậu để về bán cho những người có nhu cầu.
Tiếp tục mở rộng điều tra, mới đây nhất, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng vừa tiếp tục phát hiện và bắt giữ đối tượng Trần Văn Mạnh khi đang vận chuyển 5.042 hộp thuốc điều trị COVID-19 do nước ngoài sản xuất, trị giá hơn 5 tỷ đồng.
Đối tượng Mạnh nằm trong đường dây chuyên nghiệp, chuyên vận chuyển thuốc điều trị COVID-19 từ nước ngoài về tiêu thụ.
Do tình dịch bệnh Covid diễn biến phức tạp, do khan hiếm về mặt hàng thuốc Covid, tôi đã nhờ người quen ở bên nước ngoài chuyển thuốc về Việt Nam để tôi bán tôi kiếm lời.
Theo cơ quan công an, nếu tiêu thụ chót lọt thì mỗi hộp thuốc có thể mang về cho người bán khoản lời gấp nhiều lần so với số vốn bỏ ra.
Thực tế kiểm tra, các lô thuốc đều ba không, không rõ nguồn gốc xuất xứ, không được cấp phép lưu hành, không rõ chất lượng và chắc chắn số thuốc này không đủ điều kiện lưu thông trên thị trường.
Sau khi nhập lậu được một khối lượng lớn thuốc đặc trị Covid từ Cộng hòa Liên bang Nga, chúng đã tiến hành chia nhỏ.
Số lượng thuốc này ra và cất giấu ở nhiều địa điểm có địa hình phức tạp để đối phó với sự phát hiện của cơ quan công an.
Chúng tiến hành vận chuyển bằng hình thức chuyển phát với số lượng nhỏ, đề phòng khi phát hiện được thì cơ quan công an không thể xử lý bằng pháp luật hình sự do số lượng chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo quy định, toàn bộ các sản phẩm chữa trị COVID-19 phải nằm trong danh sách được kiểm định.
Vì vậy, việc sử dụng các hàng hóa không rõ nguồn gốc có thể gây nguy hiểm cho người dùng và không đảm bảo an toàn.
Cùng với sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an trong công tác phát hiện, bắt giữ các đối tượng vận chuyển, mua bán thuốc hỗ trợ phòng điều trị COVID-19 không rõ nguồn gốc.
Người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, không mua và sử dụng các loại dụng cụ xét nghiệm, thuốc điều trị COVID chưa được cơ quan y tế cho phép lưu hành.
Tránh rơi vào tình cảnh tiền mất tật mang, tạo cơ hội cho các đối tượng thu lời bất chính.
Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ án mua bán ma túy trong Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Ngày 22 tháng 3, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội đã hoàn thành kết luận vụ án.
Căn cứ vào các tài liệu thu thập được.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội đã chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đề nghị truy tố 10 bị can.
Trong đó có 4 trường hợp là cán bộ của Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Trong vụ án này, Nguyễn Xuân Quý là đối tượng đang bị áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng sau đó điều trị tại phòng điều trị tầng 2 khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền.
Nhằm trốn tránh việc chấp hành bản án của Tòa án Nhân dân huyện Thanh Trì.
Đồng thời lôi kéo rụ rỗ một số y bác sĩ tại bệnh viện nhằm thực hiện hành vi phạm tội.
Qua công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy trên địa bàn Hà Nội.
Công an tp Hà Nội đã phát hiện đường dây ổ nhóm hoạt động phạm tội mua bán trái phép chất ma túy.
Có tính chất phức tạp, hoạt động thường xuyên liên tục và kéo dài ngay trong khuôn viên của bệnh viện.
Quá trình điều tra, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Hà Nội xác định các đối tượng.
Gồm Nguyễn Thị Minh Huệ, Nguyễn Anh Vũ và Bùi Thị Hạt là các nhân viên điều dưỡng.
Kỹ thuật viên và hộ lý của khoa đã nhiều lần cùng sử dụng ma túy ngay tại buồng tự cải tạo của Quý.
Đối với trưởng khoa bác sĩ Đỗ Thị Lưu, Quý dùng tiền mua chuộc bằng cách mỗi tháng nộp cho bác sĩ Lưu 10 triệu đồng tiền phòng.
Liên quan đến vụ trọng án xảy ra vào ngày 21 tháng 3, tại địa bàn xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Sau nhiều nỗ lực truy bắt, đến khoảng 8 giờ 20 phút ngày 22 tháng 3, Công an tỉnh Yên Bái đã phát hiện nghi phạm chết trong tư thế treo cổ.
Tại khu vực núi đá thuộc thôn Kéo Quảng, xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, cách nhà đối tượng khoảng 300 mét.
Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút ngày 21 tháng 3, nghi phạm Bùi Văn Đảng sinh năm 1990, trú tại thôn Kéo Quảng, xã Minh Xuân.
Huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái đã dùng dao tấn công khiến anh Bùi Văn Trinh, xã Minh Xuân, huyện Lục Yên.
Tỉnh Yên Bái tử vong tại chỗ. Sau đó tiếp tục dùng dao tấn công khiến anh Trần Văn Dũng bị thương và sau khi gây án.
Đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Vào ngày 19 tháng 3, Công an xã Tam Hồng, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc triệu tập nhóm 14 đối tượng từ 14 cho đến 17 tuổi.
Gây mất trật tự công cộng để giáo dục và giúp các em nhận thức đúng đắn về hành vi sai phạm của mình.
ngày mười ba tháng ba công an xã tam hồng huyện yên lạc tỉnh vĩnh phúc triệu tập nhóm mười bốn đối tượng từ mười bốn cho đến mười bảy tuổi
Công an xã Tam Hồng, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc tuần tra trên địa bàn, phát hiện một số thanh thiếu niên có tuổi đời còn rất trẻ.
Đi trên hai xe gắn máy và nhiều xe đạp điện mang theo nhiều hung khí.
Khi đến thôn Phù Lưu, xã Tam Hồng, lực lượng công an đã ập đến chặn xe phong tỏa, tạm giữ các phương tiện và các đối tượng cùng số hung khí trên.
Tại cơ quan công an, nhóm thanh thiếu niên khai nhận do có mâu thuẫn từ trước nên đã hẹn nhau qua mạng xã hội Facebook để giải quyết mâu thuẫn.
Bị Tòa án Nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng tuyên phạt án treo về tội trộm cắp tài sản.
Thế nhưng bị cáo Nguyễn Văn Hùng, 50 tuổi, trú tại phường Xuân Hà, quận Thanh Khê vẫn bỏ trốn khỏi địa phương.
Vào ngày 21 tháng 3, ngay khi thấy Hùng xuất hiện trở lại, Công an phường Xuân Hà, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng bắt giữ để bàn giao cho cơ quan thi hành án.
Cụ thể vào ngày 14 tháng 1 năm 2022, Hùng bị Tòa án Nhân dân quận Thanh Khê cho phép hưởng án treo về tội trộm cắp tài sản và chịu sự quản thúc của địa phương.
Sau đó Hùng bỏ trốn đi khỏi địa phương mà không thông báo cho cơ quan chức năng.
Mặc dù cảnh sát khu vực đã vận động gia đình tác động, thậm chí là kêu gọi Hùng quay về địa phương để được hưởng sự khoan hồng của nhà nước, nhưng Hùng vẫn ngoan cố lẩn trốn.
Hiện công an phường Xuân Hà, quận Thanh Khê đã.
Hoàn tất thủ tục để bàn giao Nguyễn Văn Hùng cho cơ quan thi hành án hình sự, thay đổi hình thức ngăn chặn là giam giữ có thời hạn thay vì án treo như ban đầu.
Sau hơn 10 ngày xét xử và nghị án vào ngày hôm nay ngày 22 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên bị cáo Võ Thanh Long sinh năm 1983.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Bất động sản Cao Thắng, tù trung thân và 9 bị cáo khác từ 7 năm cho đến 18 năm.
Tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, các bị cáo còn phải có trách nhiệm liên đới hoàn trả số tiền đã chiếm đoạt của bị hại, tổng cộng gần 160 tỷ đồng, trong đó Võ Thanh Long phải hoàn trả hơn 131 tỷ đồng.
Theo nội dung cáo trạng, tháng 10 năm 2016, Võ Thanh Long đăng ký thành lập công ty cổ phần bất động sản Cao Thắng, địa chỉ tại ấp Phú Nghĩa, xã Phú Hữu, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Đầu năm 2017, Võ Thanh Long ký hợp đồng nhận chuyển nhượng dự án khu du lịch sinh thái Phú Hữu, nay là khu du lịch sinh thái nghỉ dưỡng Phú Hữu Hậu Giang, với số tiền 26 tỷ đồng.
Sau đó Long không thực hiện các thủ tục pháp lý theo quy định để triển khai thực hiện dự án, không thực hiện chuyển quyền sử dụng đất sang cho công ty Cao Thắng.
Các công trình hạng mục trong dự án khu du lịch chưa được cấp giấy phép.
Khu du lịch chưa được cơ quan chức năng cấp giấy phép hoạt động, nhưng Võ Thanh Long cùng các đồng phạm đã để huy động vốn theo phương thức đa cấp.
Thông qua các hình thức như hợp đồng hợp tác đầu tư, thanh lý hợp đồng mua phiếu bảo trì của công ty Ước Mơ Việt để mua cổ phần công ty bất động sản Cao Thắng.
Bán cổ phần công ty Cao Thắng, bán vé ITO, hợp đồng đại lý bán vé du lịch để chiếm đoạt của 817 bị hại ở 39 tỉnh thành phố trên cả nước với số tiền gần một.
160 tỷ đồng.
Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội cho biết vừa tạm giữ một đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản trong xe ô tô và phóng viên ANTV đã có phản ánh ngay sau đây. Ngày 20.
Tháng 3 năm 2022, Công an quận Cầu Giấy nhận được đơn trình báo của người dân về việc bị mất trộm tài sản có giá trị trong xe ô tô.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy đã phối hợp với công an phường Trung Hòa vào cuộc điều tra vụ việc.
Sau một ngày tích cực xác minh, lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Hà Anh.
Quân, sinh năm 2008, trú tại Thanh Oai, Hà Nội, để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản. Rồi cháu đi đường, cháu nhìn thấy một con ô tô nó không có người bên trong, cháu mở cửa ra rồi cháu lấy ví, rồi đi ra Nguyễn Tuân, rồi cháu mở ra bên trong có 250 với 300 triệu, rồi cháu mua xe mua máy.
Còn đâu tiền cháu đi ăn còn gần 50 triệu cháu đi ăn với đi chơi tài xỉu hết ạ.
Qua một số vụ việc trộm cắp tài sản trong ô tô cho thấy, chính sự sơ hở của người dân đã tạo điều kiện thuận lợi để các đối tượng hoạt động phạm tội.
Trước tình hình dịch bệnh đang diễn ra thì các đối tượng đã lợi dụng sơ hở của quần chúng nhân dân đã đột nhập và trộm cắp tài sản.
Phương thức thủ đoạn của các đối tượng là.
Sau khi các đối tượng là đi trên đường và nhìn thấy sơ hở của người dân, các đối tượng đã thăm dò và ghi nhận về việc các tài sản nó có trong xe của bị hại.
Nên đối tượng đã mở cửa và lấy chiếc túi của bị hại và sau đó nhanh chóng tẩu thoát.
Do đó, để phòng tránh những rủi ro.
Có thể xảy ra, chủ xe nên khóa cửa cẩn thận khi ra khỏi xe, không nên để những tài sản có giá trị trong xe.
Và nên lắp đặt hệ thống báo động tự động để tránh xảy ra việc mất trộm không mong muốn.
Cùng với đó, người dân cần tích cực phối hợp với lực lượng công an trong đấu tranh tố giác tội phạm.
Để kịp thời ngăn chặn, xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Sau khi sử dụng bánh mì của chuỗi cửa hàng Liên Hoa tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Nhiều người dân và du khách đã phải nhập viện cấp cứu.
Với các triệu chứng nghi là ngộ độc thực phẩm.
Tại Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng từ ngày 18 tháng 3 đến sáng ngày 22 tháng 3.
Đã tiếp nhận 23 bệnh nhân tại Bệnh viện Hoàn Mỹ Đà Lạt.
Cũng tiếp nhận 27 bệnh nhân nghi ngộ độc thực phẩm với các triệu chứng rối loạn tiêu hóa, buồn nôn, sốt, đi ngoài.
Sau khi ăn bánh mì tại chuỗi cửa hàng bánh mì Liên Hoa trên đường Trần Phú, Phan Chu Trinh, Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Đà Lạt.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Lâm Đồng đã kiểm tra các cơ sở kinh doanh bánh mì trên.
Chủ các cơ sở không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc nguyên liệu sản xuất bánh mì.
Không có mẫu thực phẩm lưu theo quy định.
Lực lượng chức năng đã tạm đình chỉ hoạt động của các địa điểm bán bánh mì Liên Hoa.
Để làm rõ nguyên nhân của vụ ngộ độc thực phẩm.
Đến trưa ngày 22 tháng 3, lực lượng chức năng quận Bình Tân vẫn đang khám nghiệm hiện trường.
Để điều tra vụ cháy nhà dân.
Trên đường số 6, phường Bình Hưng Hòa B làm một người bị thương.
Khoảng 8 giờ sáng cùng ngày, người dân nghe tiếng nổ phát ra từ bên trong căn nhà hai lầu.
Trên đường số 6, phường Bình Hưng Hòa B.
Lúc này một người đàn ông bị thương từ bên trong căn nhà đi ra mở cổng.
Và được người dân hỗ trợ đưa vào bệnh viện.
Ngay sau đó, lực lượng phòng cháy chữa cháy quận Bình Tân điều 5 xe.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường chữa cháy.
Lúc này ngọn lửa đã tắt, chỉ còn khói bốc ra từ bên trong căn nhà.
Nhân viên điện lực cũng có mặt kiểm tra đường điện, đảm bảo an toàn cho người dân xung quanh.
Hiện nguyên nhân vụ cháy nhà dân trên đường số 6 quận Bình Tân đang được làm rõ.
Kính thưa quý vị, ngày 22 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Trà Vinh cho biết là đơn vị.
Đang phối hợp với lại công an huyện Cầu Ngang tạm giữ hình sự 6 đối tượng.
Với hành vi là đánh bạc ăn thua bằng tiền và tiếp tục xác minh củng cố hồ sơ.
Xử lý 27 đối tượng tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại ấp Nhi, xã Mỹ Long Nam, huyện Cầu Ngang.
Sáu đối tượng bị tạm giữ gồm Phạm Trường My, 39 tuổi, ngụ khóm 1, Nguyễn Minh Thương, 36 tuổi, ngụ khóm 2.
Cùng thị trấn Mỹ Long, huyện Cầu Ngang, Trần Thế Lộc, 32 tuổi, Nguyễn Duy Khương, 25 tuổi, cùng ngụ ấp Hai Thủ.
Nguyễn Văn Liên, 27 tuổi, ngụ ấp Rạch Ngựa, cùng xã Long Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Và Lê Thanh Phong, 42 tuổi, ngụ thị trấn Thạnh Phú, huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre.
Theo đó, sau nhiều ngày theo dõi, trưa ngày 21 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh.
Kết hợp phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh và công an huyện Cầu Ngang đột kích triệt xóa điểm đá gà.
Ăn thua bằng tiền quy mô lớn tại một bãi đất trống.
Điểm đá gà này được tổ chức thường xuyên, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Khi bị phát hiện, các đối tượng bỏ chạy tán loạn, nhưng lực lượng công an đã tổ chức truy bắt.
Và đã mời tất cả các đối tượng về làm việc.
Cơ quan công an làm rõ 33 đối tượng có liên quan, độ tuổi từ 27 đến 54.
Có hộ khẩu thường trú tại huyện Cầu Ngang, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Và huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre, tạm giữ 6 con gà, 7 cựa gà, một đá mài cựa gà.
Xe mô tô, một xe ô tô, 29 điện thoại di động và hơn 250 triệu đồng.
Và các tài liệu đồ vật có liên quan.
Qua khám xét khu vực xung quanh đá gà, lực lượng chức năng thu giữ nhiều tiền mặt.
Để cất giấu nhiều nơi và hai bộ lắc xí ngầu.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đến thời điểm bị bắt.
Đã tham gia bốn trận đá gà ăn thua bằng tiền.
Được biết mỗi trận ăn thua bằng tiền giao động từ 5.600.000 đồng.
Đến 32 triệu đồng.
Ngày 22 tháng 3, Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ đối tượng.
Là Phạm Ngọc Hiền, 45 tuổi, hộ khẩu thường trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với năm đối tượng khác để điều tra làm rõ hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra, đối tượng Phạm Ngọc Hiền làm nghề kinh doanh cây cảnh.
Tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Nghe đàn em kể có một cây mai vàng to đẹp tại khu đất trống trên địa bàn.
Thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Xung quanh vắng vẻ, chỉ có hai người trông coi, có thể lấy trộm được.
Sau đó Hiền cùng Phạm Dương Tiễn, 32 tuổi, quê tỉnh Vĩnh Long.
Đến vị trí cây mai để quan sát và bàn cách chiếm đoạt.
Khoảng 1 giờ sáng ngày 20 tháng 3, Hiền điều khiển xe ô tô biển số 51H77090.
Chở Bùi Văn Đạt, 27 tuổi, hộ khẩu thường trú thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh mang theo một cây kiếm nhật, một cây dao đi trước.
Nguyễn Văn Sơn, 40 tuổi, quê tỉnh Đồng Tháp, điều khiển xe cần cẩu.
Chở theo Trần Thanh Phong 25 tuổi và Trần Thanh Bình 31 tuổi.
Cùng quê Hậu Giang đi sau, đến vị trí cây mai vàng.
Khi đến khu đất trống có cây mai, Đạt và Tiễn cầm hung khí.
Xông vào khống chế hai người trông coi để các đối tượng Sơn, Bình Phong.
vào cổ cây mai mang đi cất giấu.
Qua điều tra, công an thành phố Dĩ An đã tạm giữ 6 đối tượng.
Cùng tan vật một cây mai vàng, một xe tải cẩu, một ô tô.
Một thanh kiếm nhật, một cây dao.
Được biết cây mai vàng có giá trị khoảng 150 triệu đồng.
Ngày 22 tháng 3, Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Cho biết là đã tiếp nhận đối tượng là Phan Nhật Hoàng, sinh năm 1995.
Ngụ tại xã Phong Phú, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Đã ra đầu thú sau gần một tháng lẫn trốn vì có hành vi là dùng dao.
Gây thương tích chính vợ của mình.
Theo hồ sơ của cơ quan công an.
Vào ngày 6 tháng 3, Công an thành phố Cao Lãnh tiếp nhận tin báo.
Vụ cố ý gây thương tích tại phường Hòa Thuận, thành phố Cao Lãnh.
Qua điều tra được biết, sau thời gian lên thành phố làm việc.
Hoàng quay về địa phương thì có mâu thuẫn với người vợ.
Hiện đang thuê trọ tại phường Hòa Thuận, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Trong lúc giải quyết mâu thuẫn, đối tượng Hoàng đã dùng dao đâm 17 nhát vào vợ.
Rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Vợ Hoàng sau đó được người thân đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nên không nguy hiểm tính mạng.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để điều tra và xử lý theo pháp luật.